Khi giá vàng thế giới đã tăng 127 đô la Mỹ một ounce, tương đương là 3.600.000 đồng một lượng.
Đà tăng mạnh của vàng thế giới cộng với sức nóng của ngày vía thần tài khiến cho giá vàng trong nước được đẩy lên mức cao nhất trong 6 tháng vừa qua.
Vâng, sự sôi động của ngày vía thần tài cộng với yếu tố bền vững ổn định của thị trường vàng trong năm ngoái, liệu có phải là tiền đề để các tổ chức cá nhân tiếp tục đầu tư vào kênh vàng hay không?
Đây sẽ là nội dung được chúng tôi đề cập trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay với sự phân tích bình luận của chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long.
Ngay khi mở cửa phiên giao dịch đầu tiên của năm Quý Mão, các doanh nghiệp đã niêm yết giá vàng bật tăng mạnh.
Chỉ trong 3 phiên giao dịch đầu tiên của năm mới, giá vàng đã tăng 1 triệu đồng một lượng.
Giá vàng miếng SJC trong nước tiến sát mốc 69 triệu đồng một lượng và là mức cao nhất trong gần một năm qua.
Để đón vía thần tài, các doanh nghiệp cũng đã tung ra nhiều sản phẩm mới lạ, độc đáo để người tiêu dùng lựa chọn.
Dù biết mua vàng ngày này có thể đắt hơn ngày thường, nhưng người dân không mấy đắn đo vì là lấy may và cầu mong tài lộc.
Chất cũng chỉ là không phải là một vấn đề, nhưng mà quan trọng là năm nay là mong năm mới là mọi thứ gọi là về công việc cũng như là cuộc sống mọi thứ đều được ích đôi. Mình quan niệm là nó sẽ đem đến cả một năm an khang thịnh vượng, tiền vô như nước và đặc biệt là chi tiêu vàng bạc á, thì mình có thể là một cái món đồ mà mình cất giữ, mình lưu lại kỷ niệm, mình cũng có thể truyền lại cho con cháu. Thị trường ngày vía thần tài năm nay thực sự sôi động sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Và theo kết quả khảo sát của ngân hàng Standard Chartered với 15.000 nhà đầu tư tại 14 thị trường, trong đó có Việt Nam.
Vàng tiếp tục là kênh đầu tư được quan tâm với 57% do tình hình lạm phát.
Và thưa ông, trước đây thì chỉ những người kinh doanh buôn bán mới mua vàng vào những ngày này. Dần dần thì nhiều người cũng đổ xô đi mua vàng trong ngày này vì tin rằng vàng mang lại phú quý cát tường, tài lộc may mắn.
Vậy không biết là điều này đã ảnh hưởng như thế nào tới thị trường vàng?
Trong những ngày gần đây ạ? Ta thấy là theo cái phong tục ấy, thì ngày 10 tháng Giêng hàng năm là ngày vía thần tài.
Thế thì theo quan niệm của người dân ý, là ông thần tài thì mang lại tài lộc và những cái may mắn trong cái sinh hoạt cũng như cái buôn bán.
Thế thì nhân cái cơ hội này thì nhiều người không những chỉ có những nhà kinh doanh vàng mới đem vàng đi bán.
Mà ngay cả những người có vàng, người ta cũng suy nghĩ rằng cũng tranh thủ thời cơ này người ta đem vàng đi bán.
Là vì chúng ta biết là cái giá thì nó phụ thuộc vào gì? Nó phụ thuộc vào quan hệ cung cầu.
Khi mà cầu nó tăng ấy, mà cung không đáp ứng đủ thì chắc chắn là giá sẽ lên.
Thế thì trong những ngày vía thần tài là theo quy luật chung ấy, cái cầu rất là lớn.
Cho nên cái cung có mức độ, cho nên chính vì vậy nó làm cho giá vàng tăng lên rất là nhanh.
Mà thậm chí từ có tăng theo thời điểm trong ngày, tăng lên chóng mặt.
Vâng, có thể nói ngày vía thần tài là dịp làm ăn lớn của các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Tuy nhiên theo ông.
Việc mua vàng ôm vàng số lượng lớn trong những ngày đầu năm để đón vía thần tài có thể tiềm ẩn những rủi ro như thế nào ạ?
Nhân những cái dịp này thì những nhà kinh doanh vàng người ta chuẩn bị cái lực lượng nguồn cung, nguồn vàng rất là lớn.
Từ hàng tháng trước hoặc một vài tháng trước là người ta biết rằng cái ngày này thì toàn dân rất nhiều người sẽ đi mua vàng.
Theo cái quan niệm cũng như phong tục tập quán của dân tộc.
Thì có những người đi mua vàng thì ta là mua vàng để cúng ông thần tài, để lấy lộc và lấy tài và lộc.
Lấy sự may mắn.
Buôn bán trong cái năm tới.
Thế thì những người này thì cũng đem lại sự rủi ro rất lớn.
Chúng ta biết là theo cái quy luật thì hàng năm thì vào ngày này thì năm nào giá vàng cũng tăng rất là cao.
Nhưng sau đó thì khi mà cái cầu nó hạ bớt mà cái cung như vậy thì chắc chắn là giá sẽ hạ.
Mà khi giá hạ thì chắc chắn sẽ bị thua lỗ.
Thế cho nên là một cái lời khuyên là để theo cái phong tục tập quán cũng như theo tâm linh ấy, thì anh mua có mức độ để cái tạo một sự phù hộ những cái tốt đẹp cho cái trong năm mới anh làm ăn.
Và nhìn lại năm 2022, sự tăng trưởng bền vững và ổn định của vàng đã giúp cho người đầu tư yên tâm hơn so với sự khủng hoảng chứng khoán hay bất động sản.
Vậy theo đánh giá của ông, năm 2023, các cá nhân và tổ chức có nên tiếp tục đầu tư vào kênh vàng hay không ạ?
Ta thấy nhìn lại một cách thẳng thắn thì năm 2022 thì cái thị trường tài chính tiền tệ có những sự chưa thật ổn định.
Cụ thể ví dụ thị trường chứng khoán, ví dụ như là thị trường tiền tệ chủ yếu là cổ phiếu, trái phiếu thì sụt giảm rất là mạnh.
Hay đặc biệt là thị trường bất động sản thì ta thấy là gần như là chưa đóng băng nhưng rất là ảm đạm.
Thì trong cái bối cảnh trong tình hình ấy thì ta thấy giá vàng tăng lên rất là cao.
Ta thấy thời điểm đầu ấy là giá vàng 1.682 đô.
Thế nhưng mà khi mà cái cuộc chiến tranh, có cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine thì giá vàng đột biến sẽ tăng rất là nhanh.
Và thậm chí có thời điểm tăng lên là 2.452 đô, cao chưa từng có trong lịch sử.
Và giá vàng trong nước thì tăng là 7.
74,3 triệu đồng một lượng.
Thế thì với một cái giá vàng cao như vậy thì chắc chắn những người đầu tư vào vàng thì sẽ có lãi.
Thế thì theo cái dự báo của các nhà kinh doanh vàng thế giới thì trong năm 2023 thì giá vàng có thể lên đến 2.100 đô la.
Thế thì vậy anh có thể lên hay không? Có lên đến như vậy nhưng có thể nó sẽ xuống.
Cho nên đầu tư vào vàng là một đầu tư hết sức rủi ro.
Mà muốn đầu tư một lĩnh vực hết sức rủi ro, lợi nhuận có thể sẽ cao, có thể thu được.
Nhưng cái rủi ro cũng rất.
Là lớn, cho nên cần phải cân nhắc thận trọng.
Mà chỉ khuyên là những người am hiểu thực chất về thị trường vàng.
Dự báo được tình hình biến động của giá vàng thì mới hay nên đầu tư.
Còn không thì ta đầu tư vào những kênh mà tương đối an toàn lớn nhất.
Đó là kênh gửi ngân hàng lãi suất tiết kiệm.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn chuyên gia với những chia sẻ vừa rồi.